Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã có buổi làm việc với Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội.
Liên quan đến công tác quản lý các di tích, đồng chí Bí thư Thành ủy Hà Nội yêu cầu các đơn vị liên quan siết chặt quản lý.
Đồng thời xây dựng đề án theo hướng bảo tồn, tôn tạo lâu dài.
Trong tu bổ, tôn tạo đình làng Lương Xá, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội, mới đây đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu.
Trước mắt kiểm điểm các cá nhân tập thể có liên quan.
Cũng tại buổi làm việc, trước các ý kiến về việc tự chủ tài chính của các đơn vị sự nghiệp ngành văn hóa.
Nhất là các đơn vị nghệ thuật truyền thống, đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu việc tự chủ phải tiến hành thận trọng.
Có lộ trình, bảo đảm duy trì và phát huy nghệ thuật truyền thống, tuyệt đối không được thực hiện máy móc.
Làm ảnh hưởng tiêu cực đến tình hình hoạt động của các đơn vị liên quan.